Mỗi dịp Tết đến, hòa cùng sắc xuân rực rỡ, người dân thường trở về xã Sông Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Để thưởng thức tranh dân gian Đông Hồ và tìm mua cho mình một bức tranh ưng ý.
Năm nay thì tranh con chuột, linh vật năm Canh Tý được người dân mua nhiều nhất.
Với mong ước một năm gia đình làm ăn phát đạt, may mắn.
Những ngày cận Tết, gia đình nghệ nhân Nguyễn Đăng Chế, xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Luôn có đông du khách đến thưởng thức và mua tranh.
Họ rất thích nghe ông kể về ý nghĩa sâu xa mà những nghệ nhân tranh dân gian Đông Hồ.
Gửi gắm vào mỗi bức tranh, đặc biệt là tranh có hình con chuột.
Năm nay, khách hàng rất ưa chuộng tranh chuột vinh quy và chuột múa rồng.
Để đáp ứng nhu cầu, gia đình ông đã in 2.000 lịch tranh con chuột, giờ cũng chỉ còn số lượng rất ít.
cùng với gia đình nghệ nhân nguyễn đăng chế gia đình nghệ nhân nguyễn thị oanh

với bà mỗi khi đến năm con giáp nào

Cùng với gia đình nghệ nhân Nguyễn Đăng Chế, gia đình nghệ nhân Nguyễn Thị Oanh cũng tất bật cho việc in tranh. Với bà, mỗi khi đến năm.
Bà cũng sáng tạo những bức tranh về con giáp đó.
Riêng năm nay, bên cạnh bức tranh đám cưới chuột, chuột rước rồng.
Bà còn sáng tạo ra bức tranh chuột nghênh xuân để kỷ niệm năm tuổi của mình.
Với hình ảnh tươi vui chú chuột ngồi trên cành đào, ngắm hoa.
Nghệ nhân khéo léo dùng hình ảnh nhân cách hóa chuột cũng giống như con người.
Cùng mong muốn năm mới tài trí tươi vui đủ đầy.
Năm nay tôi cũng sáng tác bức tranh chuột. Thì.
Bức tranh đấy thì tôi lấy tựa đề là.
Chuột đón xuân thì tôi vẽ hai con chuột và một cây đào ở cạnh tượng trưng cho chuột đón xuân.
Dù khá bận nhưng Trà My, một người con của Bắc Ninh vẫn dành thời gian đưa bạn bè của mình về đây.
Để thưởng thức và mua tranh.
Em và các bạn của mình cũng đã tìm được những bức tranh có hình con chuột ưng ý.
Để về treo trong nhà của mình.
Ngoài ra các em cũng rất thích thú với những sản phẩm văn hóa dân gian ở đây.
Mình có cơ hội mời các bạn đến quê hương của chính mình.
Và giới thiệu cho các bạn những cái nét đẹp của dòng tranh này.
Đặc biệt là vào ngày Tết thì người ta rất hay chơi dòng tranh dân gian Đông Hồ với nhiều ý nghĩa.
Một mùa xuân mới lại về, những nghệ nhân nơi đây vẫn miệt mài thổi hồn vào những bức tranh để kịp giao cho khách hàng.
Một mặt nỗ lực bảo tồn nghề tranh dân gian quý giá.
Mặt khác, giới thiệu chính những bức tranh này sẽ đi muôn nơi, đến với mọi người, mọi nhà để không khí xuân thêm rộn ràng ý nghĩa.